Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tăng cường xuất khẩu sang các thị trường tiềm năng trong khối ASEAN, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã phối hợp tổ chức hội thảo các giải pháp hỗ trợ và tạo thuận lợi cho doanh nghiệp khi xuất khẩu hàng hóa, dịch vụ sang thị trường ASEAN vào sáng nay tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thống nhất về sự tiềm năng của thị trường ASEAN, thị trường rộng lớn và hiện đã thông mở cho mọi quan hệ thương mại, trao đổi dịch vụ hàng hóa xuất nhập khẩu giữa các quốc gia thành viên. Tuy nhiên, trong quá trình hợp tác kinh tế, việc xảy ra những tranh chấp kinh tế thương mại là điều khó tránh khỏi.

Qua chương trình Arise Plus, công cụ trực tuyến nhằm cung cấp các thông tin về luật pháp, các quy định, tiêu chuẩn và giải pháp thuận lợi hóa để tư vấn cho doanh nghiệp trong quá trình vận chuyển hàng hóa hay tiến hành các dịch vụ thủ tục hải quan hàng hóa khi xuất khẩu sang thị trường ASEAN. assist.asean.org.
Đây cũng là cơ chế tư vấn hữu ích, không ràng buộc và hoàn toàn miễn phí, tạo điều kiện cho doanh nghiệp trong khối ASEAN.